Dõi chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ ba ngày 24 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gặp mặt chúc Tết Văn phòng Trung ương Đảng. Thủ tướng kiểm tra công tác trực Tết và sẵn sàng chiến đấu của Sư đoàn 312.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, Sư đoàn Chiến thắng cũng luôn phát huy truyền thống hào hùng, chiến đấu anh dũng, trung với Đảng, hiếu với dân, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua của quân đội nhân dân Việt Nam. Đặc biệt, Sư đoàn 312 còn là cái nôi đào tạo cán bộ cho Đảng, Nhà nước và quân đội với 100 vị tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao, giữ những cương vị trọng trách của quân đội nhân dân Việt Nam qua nhiều thời kỳ cách mạng. Với thành tích như thế, các đồng chí đã là cái nôi đào tạo cán bộ cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đặc biệt là trong quân đội. Đến nay, trưởng thành từ sư đoàn này đã có đến 100 vị tướng lĩnh, ít có lắm đó. Và đặc biệt là đào tạo được nhiều đồng chí Tổng tham mưu trưởng Quân đội nhân Việt Nam hoặc là Bộ trưởng Bộ Quốc phòng của chúng ta. Các đồng chí thực hiện tốt các cái nhiệm vụ, những cái cuộc vận động lớn của Đảng, Nhà nước và quân đội trong việc xây dựng đơn vị quyết thắng trong nhiều thời kỳ và đặc biệt những thời kỳ gần đây, như là phong trào xây dựng nông thôn mới, phong trào giúp dân, các phong trào khác trong đơn vị chúng ta, thể dục thể thao, nâng cao thể trạng, sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Thủ tướng nhấn mạnh, vị trí và địa bàn đóng quân của Sư đoàn 312 là hết sức trọng yếu, ở cửa ngõ thủ đô. Do vậy, Thủ tướng đề nghị cán bộ, chiến sĩ Sư đoàn 312 tiếp tục phát huy truyền thống, lịch sử vẻ vang, tăng cường sức chiến đấu, tạo thế phòng thủ vững chắc.
Thủ tướng yêu cầu sư đoàn cần phải có trách nhiệm đối với hậu phương quân đội, toàn quân cần phải làm tốt công tác quân đội, lãnh đạo cần phải làm gương cho toàn quân trong việc rèn luyện, huấn luyện cũng như nêu cao tinh thần tiết kiệm.
Trên tinh thần sẵn sàng chiến đấu, cần có những phương án cụ thể, luôn đề cao cảnh giác và ổn định tình hình để làm tốt nhiệm vụ được giao. Thủ tướng mong muốn trong bất cứ tình huống nào, Sư đoàn 312 cũng phải là sư đoàn vững mạnh nhất.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc đã tới thăm, chúc Tết và tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Nạn nhân chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, tặng quà cho các gia đình chính sách và người có công cùng các hộ nghèo là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đồng chí khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm và có những chính sách cụ thể giúp các gia đình chính sách và bà con ở miền núi, vùng sâu, vùng xa phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Đồng thời mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được trong công tác xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế để đưa đời sống các gia đình chính sách.
Các gia đình có hoàn cảnh khó khăn ngày càng được nâng cao, tiếp tục chăm lo đời sống cho nhân dân để tất cả mọi người dân đều được đón một cái Tết no ấm, an vui.
Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 và kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Trinh.
Sáng nay, đoàn công tác của đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam về dân hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Trường Trinh.
Tại khu nhà lưu niệm Tổng Bí thư Trường Trinh, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Và tổ chức trao quà Tết cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam, người nghèo và cận nghèo trên địa bàn huyện Xuân Trường và Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Sau khi dâng hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Trường Chinh, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và đoàn công tác đã đến Ủy ban Nhân dân xã Xuân Hồng.
Huyện Xuân Trường và Ủy ban Nhân dân xã Cộng Hòa, huyện Vụ Bản trao 200 suất quà Tết của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cho 200 hộ thuộc diện gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam, hộ nghèo và cận nghèo của các xã Xuân Hồng, Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường và các xã Hợp Hưng, Cộng Hòa, huyện Vụ Bản.
Mỗi suất quà trị giá hơn 1 triệu đồng. Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm và tặng quà chúc Tết gia đình ông Nguyễn Văn Vãng, 90 tuổi ở xóm 29, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường là gia đình liệt sĩ, thăm và tặng quà chúc Tết bà Phạm Thị Cậy, 86 tuổi, thuộc diện người tàn tật, cô đơn và nghèo khó của xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường.

Đã dâng cúng bánh tết lên quốc tổ Hùng Vương.
Tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Nghi lễ dâng cúng bánh tét lên quốc tổ Hùng Vương được tổ chức trang trọng.
Mang đậm nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Bánh tét dâng cúng Quốc tổ Hùng Vương được lựa chọn từ hội thi gói nấu bánh tét diễn ra trước đó.
Với ý nghĩa dâng những tinh túy thiêng liêng nhất lên các vua Hùng.
Đây là một hoạt động truyền thống được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm.
Nhằm thể hiện lòng tôn kính các vị vua Hùng đã có công dựng nước.
Đồng thời qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Và khơi dậy tinh thần đoàn kết toàn dân tộc cho thế hệ trẻ và người dân thành phố.
Trước đó, đoàn lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã dâng hương dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang thành phố.
Qua đó thể hiện sự tri ân và biết ơn sâu sắc của chính quyền và nhân dân thành phố.
Đối với những người đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các chợ đầu mối trên địa bàn thành phố.
Chuẩn bị sẵn sàng hàng hóa và đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để phục vụ người dân trong dịp Tết.
Trong dịp Tết cao điểm, mỗi đêm chợ Bình Điền cung ứng ra thị trường.
Từ 600 đến 1.100 tấn thủy hải sản các loại.
Chiếm 70% thị phần toàn thành phố.
Từ 8 đến 1.400 tấn rau củ.
Khoảng 850 tấn thịt heo, thịt gà và khoảng 800 tấn trái cây các loại.
Làm việc với ban quản lý chợ.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu rà soát lại quy hoạch chợ Bình Điền.
Sau 10 năm hoạt động từ 2006 đến nay.
Đồng thời định hướng phát triển theo hướng là chợ truyền thống.
Nhưng phải văn minh, hiện đại, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Đồng chí đặc biệt lưu ý chợ Bình Điền cần phải quyết liệt.
Trong kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như có hướng phát triển chợ Bình Điền gắn với du lịch đường sông.
Biến chợ thành một điểm du lịch thu hút khách.
Cũng trong tối ngày 23 tháng 1.
Chợ Hoa Xuân Bình Điền 2017.
Được khai mạc với hơn 220 lô trưng bày bán sỉ, bán lẻ các loại hoa, cây kiểng Tết được chuyển về từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ. Tiếp nối chương trình, sắc xuân trên bản tái định cư người Mông. Mỹ rút khỏi TPP, những tác động đối với Việt Nam và thế giới. Để người dân ở các địa phương trong tỉnh.
Cho việc phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là đón Tết cổ truyền.
Trong những ngày qua, công ty điện lực Quảng Nam.
Đã huy động công nhân tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công.
Nâng cấp hàng loạt mạng lưới điện.
Tại các xã trên địa bàn tỉnh.
Tính đến thời điểm này, công ty điện lực Quảng Nam.
Đã hoàn thành việc hoán chuyển chống quá tải.
Cho 17 trạm biến áp.
Xây dựng mới đường dây và trạm biến áp cho nhiều địa phương.
Tại các huyện miền núi.
Điện lực Quảng Nam đã khẩn trương thi công.
Cố gắng đóng điện trước Tết.
Bảo đảm cung cấp điện cho người dân trong dịp Tết.
Đồng thời đôn đốc các đơn vị thực hiện vệ sinh lưới điện.
Phát quang hành lang tuyến.
Và chuẩn bị vật tư dự phòng.
Cũng như tổ chức phân công trực 24 trên 24.
Để khắc phục sự cố trong dịp Tết.
Dự báo công suất phụ tải cực đại hệ thống Quảng Nam.
Chiều 30 Tết âm lịch khoảng 192,5 MW.
Tăng 4% so với cao điểm Tết Bính Thân 2016.
Tuy nhiên, với việc đầu tư nâng cấp gần 100 trạm biến áp.
Và hàng chục đường dây trung hạ thế.
Điện lực Quảng Nam vẫn bảo đảm.
Cung cấp điện tối đa cho người dân.
Có thể vui xuân đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm.
Một mùa xuân mới đang về với đồng bào người Mông.
Ở thôn tái định cư Mỹ Hoa.
Xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Xuân này càng vui hơn.
Bởi sau hơn 10 năm an cư lạc nghiệp.
Cuộc sống của người dân nơi đây đã được nâng cao.
Không còn những hủ tục lạc hậu.
Gia đình nào cũng có thóc gạo đầy bồ.
Có nhà ở kiên cố để chào đón xuân mới.
Thực hiện chương trình di dân tái định cư.
Công trình thủy điện Tuyên Quang.
Năm 2004 có 58 hộ gia đình dân tộc Mông.
Ở xã Thúy Loa, huyện Nà Hang.
Chuyển về tái định cư tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn.
Lập nên thôn Mỹ Hoa.
Sau khi về đây định cư.
Cuộc sống của người dân trong thôn đã có nhiều thay đổi.
một trăm linh đường giao thông nội thôn
Đã được bê tông hóa sạch đẹp.
Thuận lợi cho việc đi lại, vận chuyển hàng hóa.
một trăm linh trẻ em trong độ tuổi đi học
Được đến trường.
một trăm linh người dân được sử dụng nước sạch
Và được sử dụng điện lưới quốc gia. Đời sống so với ngày trước ở trên quê chưa về di dân về đây thì là hiện nay.
Bà con thì đã nâng lên một phần rõ rệt, thể hiện rõ ở cái phần mà về y tá thì y tế thì cũng được chăm sóc tốt và về giáo dục thì cũng được đi học thuận tiện. Bên cạnh đó, nhờ biết áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất, phát triển cây chè.
Cây trồng chủ lực, thu nhập của người dân.
Đã tăng lên, hiện thu nhập bình quân.
Của người dân trong thôn đã đạt 2,8 triệu đồng.
Một người một tháng.
Nhiều gia đình đã vươn lên thoát nghèo.
Với tổng thu nhập trên 200 triệu đồng một năm.
Từ nghề trồng chè, chăn nuôi và làm máy xay xát.
Gia đình anh Lý A Vừ.
Đang gấp rút hoàn tất cho ngôi nhà hai tầng.
Ngôi nhà to nhất ở thôn Mỹ Hoa.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Năm nay thì gia đình em thì.
Chủ yếu là.
Thoát nghèo thì do mình.
Trồng chè với lại chăn nuôi lợn.

Năm nay thì mình mới thoát nghèo.
Thì mình cũng dự kiến là.
Năm nay mình ăn Tết thì.
Cũng một lần.
Chắc khoảng tạ 6, tạ 7.
Một mùa xuân mới đang ngập tràn.
Trên thôn tái định cư Mỹ Hoa.
Là năm thứ hai kể từ khi xã Mỹ Bằng.
Đạt chuẩn nông thôn mới.
Đời sống của bà con được nâng cao.
Nên các gia đình trong thôn đều chuẩn bị đón Tết đầy đủ hơn mọi năm.
Và không quên nhắc nhau.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Để có một cái Tết thật sự vui vẻ và an toàn.
Delay, chậm giờ bay.
Đã trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều người khi đi máy bay.
Ảnh hưởng đến công việc đã đành.
Việc các chuyến bay liên tục chậm giờ.
Còn ảnh hưởng đến tâm lý sức khỏe của hành khách.
Ngày thường đã cực.
Những ngày cao điểm như Tết như thế này.
Khi sân bay Tân Sơn Nhất đang quá tải.
Khi luôn trong tình trạng biển người.
Cả ngày lẫn đêm.
Thì tình hình càng thêm bức bối.
Trong dịp Tết, quy định của hãng hàng không.
Đối với hành khách đi máy bay.
Phải làm thủ tục trước 3 tiếng.
Cộng thêm tâm lý lo sợ kẹt xe.
Nên nhiều người dân đã chủ động đi sớm trước vài giờ.
Đến sân bay lại thêm vài tiếng.
Thông báo chậm giờ bay từ các hãng hàng không.
Tổng cộng thời gian lên tới.
Mười mấy tiếng cho một chuyến bay trong nước.
Khiến nhiều hành khách mệt mỏi.
Bất cứ chỗ nào còn trống và ít qua lại.
Đều trở thành chỗ ngả lưng của hành khách.
Khi họ đã vạ vật ở sân bay cả chục tiếng đồng hồ.
Để trở lên máy bay.
Những lúc này thì thức cũng mệt mà ngủ cũng không xong.
Vì phải trông hành lý và tâm lý chung.
Là phải luôn chú ý để nghe các thông báo.
Về đổi giờ bay hay đổi cửa khởi hành.
Ví dụ như ngày mai 9.
10 giờ bay thì mai mình mới đi cũng khỏe hơn.
Giờ mà lên ngồi thức cả đêm.
Rồi ngủ không dám ngủ.
Ngồi trực chờ hành lý nữa cũng sợ.
Bọn chị đi buôn bán này cứ chuẩn bị mãi.
Lấy ra sức độ.
Nếu biết muộn này độ 9 giờ mới về.
Nhưng mà về từ lúc 7 giờ chuẩn bị.
Đến bây giờ ra lại trễ 20 phút nữa.
Quá lâu, quá mệt mỏi.
Đa phần lý do các chuyến bay bị chậm giờ bay.
Lùi giờ bay trong thời điểm này.
Chủ yếu do sân bay quá tải.
Khi các hãng tăng chuyến.
Hoạt động hết công suất phục vụ Tết.
Hoặc do máy bay về sân bay muộn.
Do đầu khởi hành muộn.
Việc máy bay xuống chậm 10 tới 15 phút.
Sẽ đảo lộn kế hoạch bay.
Và gây ra trì hoãn các chuyến bay.
Ảnh hưởng đến kế hoạch của hành khách.
Theo cái lịch cũ thì mình sắp xếp hết.
Xe để về nhà rồi.
Mà bây giờ bị lùi lại.
Thì mình nhỡ hết việc ở ngoài đó.
Và mình chờ đợi lâu mệt.
Em thấy thì cũng vất vả.
Cũng nhiều người giống như em ấy.
Cứ ngồi đây chờ thì mệt lắm.
Chứ có phải là thoải mái đâu.
Ngồi mỏi này.
Người già có, trẻ nhỏ có.
Sân bay quá tải.
Người đông chật cứng.
Sự mệt mỏi.
Bức xúc của hành khách.
Là điều không thể tránh khỏi.
Sự việc sẽ nhẹ nhàng hơn phần nào.
Khi có sự chia sẻ, cảm thông của hành khách.
Giảm bớt những căng thẳng.
Bức xúc không cần thiết trong thời điểm này.
Nếu như các hãng hàng không tận tâm.
Chú ý hơn trong việc phục vụ hành khách.
Đặc biệt là cần thông báo sớm lịch trình thay đổi chuyến bay.
Để hành khách sắp xếp thời gian cho hợp lý.
Cũng như tăng cường hỗ trợ hành khách.
Khi chuyến bay buộc phải chậm giờ.
Hoặc chí ít cũng là lời thông báo.
Cáo lỗi đầy thành ý.
Vào sáng nay theo giờ nước Mỹ.
Tại phòng bầu dục trong Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump khởi đầu tuần làm việc đầu tiên.
Bằng việc ký một sắc lệnh hành pháp.
Qua đó, Mỹ chính thức rút ra khỏi hiệp định.
Đối tác xuyên Thái Bình Dương.
Trong thời gian vận động tranh cử.
Tổng thống, ông Trump đã từng chỉ trích.
Hiệp định này là có nguy cơ trở thành.
Thảm họa và sẽ gây hại cho ngành sản xuất.
Trong ngày làm việc chính thức đầu tiên.
Tại phòng bầu dục.
Tân Tổng thống Trump đã ký sắc lệnh cho việc.
Mỹ rút khỏi TPP.
Tổng thống Trump cho rằng TPP gây phương hại cho khu vực.
Sản xuất của Mỹ và ảnh hưởng đến công ăn.
Việc làm của người dân nước này.
Ngay sau khi tân Tổng thống Donald Trump ký sắc lệnh.
Rút khỏi TPP.
Chủ tịch Ủy ban Quân lực Thượng viện Mỹ.
Thượng nghị sĩ John McCain đã chỉ trích hành động này.
Đồng thời cho rằng đây là quyết định rất sai lầm.
Và vấn đề cấp bách sắp tới của nước này.
Là phải thúc đẩy một chương trình.
Nghị sự thương mại tích cực.
Để giúp người lao động và các công ty Mỹ.
Cạnh tranh tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Chile.
Gerardo Munoz khẳng định.
Theo đuổi thỏa thuận thương mại song phương.
Với các nước đối tác TPP khác.
Bất chấp việc Tổng thống Mỹ Donald Trump rút lui.
Đây được coi là một động thái hiện thực hóa cam kết.
Được Tổng thống Trump đưa ra.
Trong chiến dịch tranh cử tổng thống của mình.
Rằng Washington sẽ rút khỏi hiệp định tự do thương mại.
Thế hệ mới này.
Khi ông tiếp quản Nhà Trắng.
Như vậy là nước Mỹ đã rút ra khỏi hiệp định TPP.
Một nước còn lại sẽ phải đàm phán lại.
Hoặc khai tử hiệp định này.
Bởi theo thỏa thuận trước đó.
Hiệp định chỉ có hiệu lực khi được ít nhất 6 nước phê chuẩn.
Trước tháng 2 năm 2018.
Và các nước này phải đóng góp ít nhất là 80.
GDP trong khối.
Tức là không thể thiếu nước Mỹ hay Nhật Bản.
Vì vậy, sắc lệnh này của ông Donald Trump.
Được đánh giá là sẽ ảnh hưởng tới TPP.
Từ đó tác động tới nền kinh tế thế giới.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc phỏng vấn Phó giáo sư tiến sĩ.
Kinh tế Hoàng Văn Cường.
Đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Về việc Mỹ rút khỏi TPP.
Sẽ tác động thế nào tới nền kinh tế của Việt Nam?
Xin cảm ơn Phó Giáo sư đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Phó Giáo sư.
Ông Donald Trump đã chính thức ký sắc lệnh rút Mỹ khỏi TPP.
Động thái này của ông Trump sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Tới kinh tế của Việt Nam.
Thưa Phó Giáo sư.
Tổng thống Mỹ thì đã ký sắc lệnh là rút Mỹ khỏi TPP.
Việc này thì đương nhiên.
Có ảnh hưởng đến tất cả các nước.
Là thành viên dự kiến.
Sẽ tham gia TPP.
Không chỉ riêng gì đối với Việt Nam.
Tuy nhiên thì Việt Nam.
Trước đây chúng ta vẫn thường đánh giá.
Là một trong những nước.
Mà sẽ được hưởng lợi nhiều.
Khi mà TPP.
Chính thức được thực hiện.
Do vậy cho nên là khi mà.
Tổng thống Mỹ rút khỏi TPP.
Thì khả năng có thể xảy ra.
Hoặc là sẽ không có TPP nữa.
Hoặc là có TPP.
Nhưng không có Mỹ.
Trong cả hai trường hợp đó, đương nhiên Việt Nam đều có.
Những ảnh hưởng.
Tất nhiên chúng ta thấy rằng những ảnh hưởng đó.
Cũng không phải là quá nghiêm trọng.
Để chúng ta thấy rằng là khi Mỹ.
Tuyên bố rút khỏi TPP.
Thì sẽ ảnh hưởng lớn.
Đến cái sự phát triển của Việt Nam.
Khi Mỹ rút khỏi TPP thì chúng ta có bị mất nhiều cơ hội không?
Thưa Phó Giáo sư?
Tôi cho rằng là sẽ có thể có hai cái cơ hội.
Mà đáng ra nếu như.
TPP có sự tham gia của Mỹ.
Chúng ta sẽ được hưởng lợi nhiều.
Đó là cái phân công lao động thế giới.
Nó diễn ra mạnh hơn.
Và như vậy thì Việt Nam sẽ phát triển tốt hơn.
Những ngành, những cái lĩnh vực.
Là mũi nhọn cho một cái thị trường rộng lớn.
Không phải chỉ riêng.
Cho một nước Mỹ mà cả các nước.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Một cơ hội thứ hai mà chúng ta cũng thấy rằng.
Nếu như Mỹ không tham gia TPP.
Thì Việt Nam cũng có thể ảnh hưởng.
Đó là cơ hội chúng ta thu hút được.
Nhiều hơn các nhà đầu tư nước ngoài.
Vào đón những cái lợi thế.
Mà Việt Nam có thể được lợi.
Khi tham gia TPP.
Bây giờ khi Mỹ không tham gia nữa.
Thì có thể những nhà đầu tư nước ngoài này cũng sẽ xem xét lại.
Cân nhắc lại trong chuyện quyết định là đầu tư vào Việt Nam.
Và tôi cho rằng là đấy là hai cơ hội.
Mà có thể sẽ có ảnh hưởng.
Tuy nhiên thì không phải là những cơ hội.
Chỉ có mất đi.
Mà tôi cho rằng là kể cả khi Mỹ không tham gia.
TPP.
Có thể Việt Nam lại vẫn có những cơ hội khác.
Khi mà các nước còn lại.
Chúng ta vẫn tiến hành TPP.
Và chúng ta sẽ có được những cơ hội mới.
Từ cái TPP trong cái điều kiện.
Là không có Mỹ.
Ngay khi nhậm chức thì ông Donald Trump đã kêu gọi các công ty.
Là đưa sản xuất về nước để tạo việc làm cho người Mỹ.
Và điều này có khả thi hay không?
Và nó sẽ ảnh hưởng đến Việt Nam như thế nào?
Vì Việt Nam của chúng ta đã gia công rất là nhiều.
Những hàng hóa cho các công ty của Mỹ.
Thưa Phó Giáo sư.
Đúng là Tổng thống Mỹ thì đang kêu gọi các cái doanh nghiệp.
Là quay trở về sản xuất.
Trên nước Mỹ.
Để tạo công ăn việc làm cho chính những người lao động của Mỹ.
Và việc này tất yếu.
Nó sẽ kéo một số các doanh nghiệp của Mỹ.
Đang đầu tư nước ngoài.
Vào quay trở về đầu tư tại nước Mỹ.
Đối với Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là cái.
Yếu tố này có tạo ra cái ảnh hưởng lớn hay không?
Thì tôi cho rằng là.
Cái việc này có thể ở Việt Nam.
Chúng ta cũng không đáng lo ngại lắm.
Mặc dù rằng Việt Nam có nhiều doanh nghiệp.
Đang gia công cho các cái sản phẩm doanh nghiệp của Mỹ.
Nhưng mà phần lớn.
Những doanh nghiệp đó nó không phải là doanh nghiệp.
Nó nằm trong cái thế mạnh của Mỹ.
Và chính vì vậy thì trong cái chiến lược.
Mà kêu gọi các doanh nghiệp quay trở về Mỹ đầu tư.
Thì có lẽ những doanh nghiệp mà đang có gia công ở Việt Nam.
Không phải là cái đối tượng chính.
Chính vì vậy tôi cho rằng là.
Vấn đề này ở Việt Nam cũng không có gì là đáng phải lo ngại.
Vậy thưa Phó Giáo sư.
Việt Nam sẽ cần phải điều chỉnh những gì?
Khi Mỹ rút khỏi TPP?
Rõ ràng là khi Mỹ tuyên bố rút khỏi TPP.
Thì dù có các nước còn lại.
Có ký tiếp TPP không?
Thì chúng ta đều phải có những điều chỉnh.
Về chính sách đối ngoại.
Và chính sách chiến lược về xuất nhập khẩu kinh tế đối ngoại.
cái điều chỉnh thứ nhất
Thì chúng ta thấy rằng là.
Việt Nam vừa tham gia cái diễn đàn kinh tế thế giới Davos.
Và Việt Nam là một trong những cái.
Được đối tác đánh giá là hàng đầu.
Của diễn đàn kinh tế.
Và chính vì vậy thì chúng ta cần phải có một cái.
Điều chỉnh chính sách trong cái quan hệ.
Đối với lại thị trường châu Âu.
Đây là một thị trường rất rộng lớn, 28 nước liên thông.
Nếu chúng ta mà.
Đặt ra được một quan hệ chặt chẽ.
Với lại một số nước chiến lược.
Ở trên thị trường châu Âu.
Thì rõ ràng chúng ta vẫn giữ vững được cái quan hệ.
Về kinh tế đối ngoại, xuất nhập khẩu.
Chúng ta cũng không lo gì ảnh hưởng cho khu vực.
Vấn đề thứ hai là chúng ta biết rằng.
Dù Mỹ rút khỏi TPP.
Nhưng Tổng thống Mỹ lại tuyên bố là.
Ông ta sẽ phải.
Bắt tay vào đàm phán song phương với các nước.
Và hiện tại chúng ta vẫn đang có.
Hiệp định song phương với Mỹ.
Và chắc chắn trong thời gian tới, Tổng thống Mỹ.
Ông Donald Trump sẽ tiếp tục có thực hiện đàm phán này.
Và trong đàm phán này.
Chúng ta thấy rằng chúng ta lại có nhiều cơ hội hơn.
Khi đàm phán song phương.
Có thể thậm chí những cơ hội với Mỹ.
Chúng ta đàm phán tốt, chúng ta thực hiện tốt.
Có khi những quan hệ của.
Kinh tế đối ngoại xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Mỹ.
Có thể được mở ra rộng hơn kể cả.
Việc mà chúng ta đàm phán chung.
Trong hiệp định của TPP.
Do vậy cho nên là chính sách về đối ngoại với Mỹ.
Cũng như là quan hệ kinh tế.
Chúng ta cần phải có một cái thực sự là cân nhắc.
Có một cái tính toán.
Cho làm sao để chúng ta đạt được.
Cái quan hệ là hai bên cùng có lợi.
Cái điều thứ ba chúng ta cũng phải tính toán đến.
Là tham gia vào các cái quan hệ.
Trong cái điều kiện.
Mà TPP sẽ được hình thành nhưng mà không có Mỹ.
Tôi cho rằng là đây sẽ là.
Một khả năng rất lớn có thể thực hiện.
Vì không có Mỹ như các nước còn lại.
Vẫn đang rất quyết tâm, trong đó đặc biệt.
Là Nhật Bản thì rất mong muốn là.
Sẽ thay thế Mỹ trong việc là cầm đầu.
Trong cái chuyện hình thành nên TPP.
Chính vì vậy cho nên là cái việc.
Mà chúng ta sẽ phải tiếp tục tham gia vào cái.
Hiệp định TPP kể cả khi có Mỹ.
Tôi cho rằng cũng cần phải tính toán.
Và chúng ta sẽ kiếm được cái lợi thế ở đó.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư.
Việc tân Tổng thống Mỹ.
Donald Trump ký sắc lệnh.
Rút khỏi hiệp định TPP.
Đã gây ra những phản ứng trái chiều.
Từ nhiều quốc gia khác trên khắp thế giới.
Trong đó các quốc gia đã tham gia.
Ký kết hiệp định này tuyên bố.
Sẽ cứu vãn được hiệp định này.
Bằng việc tìm kiếm các đối tác mới.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Cho biết là ông đã thảo luận với.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Thủ tướng New Zealand Bill English.
Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Về việc tiến hành các cuộc đàm phán TPP.
Mà không có Mỹ.
Thủ tướng Turnbull khẳng định là.
Sẽ cứu vãn TPP bằng cách khuyến khích.
Trung Quốc và các quốc gia châu Á khác.
Cùng tham gia hiệp định thương mại này.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ký sắc lệnh rút khỏi TPP.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Khẳng định sẽ cứu vãn TPP.
Bằng cách khuyến khích Trung Quốc.
Và các quốc gia châu Á khác.
Cùng tham gia hiệp định thương mại này.
chúng tôi muốn tìm kiếm
Có thêm cơ hội với các thị trường khác.
Trên thế giới như Trung Quốc.
Việc Bắc Kinh tham gia TPP là rất khả thi.
Khi chúng tôi đã có sẵn hiệp định thương mại tự do.
Trung Quốc Australia.
Điều này sẽ khiến chính phủ Mỹ.
Phải suy nghĩ lại về việc rút khỏi TPP.
Cũng là một nước thành viên tham gia.
Ký kết hiệp định TPP.
Bộ trưởng Thương mại New Zealand Todd McClay cho biết.
Ông đã thảo luận với nhiều bộ trưởng các nước.
Thuộc TPP khi tham dự.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos.
Hồi tuần trước và hiện đang có kế hoạch.
Nhóm họp trong thời gian tới.
Để cứu vãn hiệp định thương mại này.
Tuy nhiên, nếu đàm phán thất bại.
New Zealand sẵn sàng đàm phán riêng rẽ với từng nước.
Để có được điều khoản tốt nhất.
Từ Nhật Bản.
Thủ tướng Shinzo Abe tuyên bố sẽ kiên trì với Mỹ.
Nhằm cứu vãn TPP.
Tôi tin rằng Tổng thống Donald Trump.
Nhận thức rõ về tầm quan trọng của thương mại tự do.
Và công bằng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tìm kiếm sự đồng thuận của ông ấy.
Về ý nghĩa chiến lược của TPP.
tôi tin rằng tổng thống donald trump
Còn tại châu Âu.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Lại lên tiếng hoan nghênh chủ trương bảo hộ của chính phủ Mỹ.
Ông Orbán cho rằng.
Chủ trương của ông Donald Trump.
Đã mở đường cho các nước khác đi theo.
Cùng chung quan điểm.
Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng của Đức.
Ông Sigmar Gabriel nhận định.
Đây là một cơ hội tốt cho các doanh nghiệp của nước này.
Để có thể nắm bắt những cơ hội kinh doanh.
Tại châu Á và Nam Mỹ.
Bởi khi đó nền kinh tế của Mỹ.
Sẽ kém cạnh tranh hơn so với Đức.
Trong khi đó.
Giới chức Liên minh châu Âu EU nhận định rằng.
Sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Tại nước Mỹ dưới thời ông Donald Trump.
Sẽ càng làm nổi bật tầm quan trọng của thỏa thuận thương mại.
Giữa EU và Canada.
Tiếp tục với các thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tòa án tối cao Israel.
Vừa đóng băng một thỏa thuận.
Về việc di rời khu định cư của người Do Thái.
Ở bờ Tây.
Sau khi các chủ đất.
Người Palestine yêu cầu tòa án.
Hủy thỏa thuận này.
Chính phủ Israel và những người định cư.
Ở Amona đã đạt thỏa thuận.
Vào tháng 12 vừa qua.
Đây là khu định cư xây dựng trên đất tư nhân.
Của người Palestine.
Và là khu định cư trái phép lớn nhất ở bờ Tây.
Theo đó, khoảng 40 gia đình sinh sống.
Tại Amona sẽ di rời đến các khu lân cận.
Khi các chủ đất người Palestine ở đây.
Đã gửi đơn khiếu nại lên tòa án tối cao Israel.
Và cấm tạm thời chính phủ.
Sử dụng các khu đất này để tái định cư.
Những người định cư ở Amona ban đầu đồng ý di rời.
Song những ngày gần đây.
Họ cho rằng chính phủ đã không giữ đúng cam kết.
Chính phủ Israel coi các khu định cư Amona.
Là bất hợp pháp.
Và thường triển khai lực lượng an ninh phá rỡ.
Động thái này dẫn đến các cuộc đụng độ.
Của người định cư với lực lượng an ninh.
Chính quyền thành phố Paris của Pháp.
Vừa cho vận hành xe buýt tự lái đầu tiên.
Đưa đón hành khách giữa hai nhà ga xe lửa.
Trên sông Seine và ga Austerlitz.
Với quãng đường là 130 mét.
Xe buýt không người lái mang tên EZ 10.
Sử dụng một loại cảm biến laser.
Để nhận diện môi trường xung quanh.
Xe buýt tự lái có thể mở cửa đón khách.
Đóng cửa, chuyển động và đi đến điểm đến.
Thay đổi tốc độ phù hợp với môi trường xung quanh.
Và có thể phanh khẩn cấp.
Nếu gặp vật cản.
Chiếc xe này thích ứng với môi trường xung quanh.
Và sẽ phản ứng nếu xảy ra tình huống đột xuất.
Nhưng người đi đường chắn ngang nó.
Nó có thể giảm tốc độ hoặc phanh khẩn cấp.
Nếu có ai lao vào phía trước xe buýt.
Theo các nhà chức trách Paris.
Xe buýt tự lái sẽ tiếp tục được đưa vào vận hành.
Tại nhiều thành phố khác của Pháp vào tháng 4 tới.
Tuy nhiên, loại hình giao thông này.
Mới chỉ bổ sung cho phương tiện giao thông công cộng.
Mà không thay thế hoàn toàn xe buýt truyền thống.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự tối nay của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.